Cả nước ta dường như đang sôi sụp trước những diễn biến của SEA Games 31.
Môn thể thao vua đang chiếm được sự quan tâm hơn cả.
Nhiều ý kiến đánh giá về trận mở màn tối ngày 6 tháng 5.
Giữa U23 Việt Nam và U23 Indonesia đã diễn ra.
Trong đó, cầu thủ của U23 Indonesia được cho là chưa sẵn sàng để đá ở cấp độ SEA Games.
Dự kiến buổi lễ long trọng sẽ được chủ nhà SEA Games 31 Việt Nam.
Tổ chức tại khu vực khán đài B thuộc khu liên hợp thể thao Mỹ Đình.
Nhằm thể hiện sự chào đón nồng ấm của nước chủ nhà.
Cũng như đánh dấu sự có mặt của các quốc gia.
Tề tựu tham dự ngày hội thể thao lớn nhất toàn khu vực.
Tại lễ thượng cờ SEA Games 31, chủ nhà Việt Nam sẽ mang đến những trải nghiệm thú vị.
Dành cho các vận động viên, huấn luyện viên của các đoàn tham gia đại hội.
Nổi bật là những tiết mục văn hóa, thể hiện đầy đủ bản sắc con người Việt Nam. Điểm nhấn của buổi.
Theo đó, mỗi quốc gia sẽ cử ra 31 thành viên tham dự lễ thượng cờ.
Tương ứng với số kỳ SEA Games được tổ chức xuyên suốt kể từ SEA Games 1959 đến nay.
Ngoài việc tạo không khí vui tươi, thân thiện, đem lại sự hào hứng, đoàn kết.
Đến với các quốc gia thành viên, lễ thượng cờ SEA Games 31 còn đảm bảo các yêu cầu.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín an toàn và tiết kiệm.
Tất cả cùng hướng đến một SEA Games xanh.
Thưa quý vị, một mùa SEA Games nữa lại về, ai ai cũng háo hức.
Mong chờ và cổ vũ cho đội tuyển nước nhà.
Thế nhưng trong tình hình dịch bệnh vẫn còn rất nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Cần hơn hết sự thận trọng từ khâu tổ chức đến các cổ động viên.
Để không xảy ra những sự cố đáng tiếc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.